Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 tại thành phố Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi sáng nay đã có chỉ đạo về việc kiểm soát cách ly.
Đối với người dân từ hai địa phương có dịch này về địa phương ở mức phòng chống cao hơn.
Cụ thể, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi quyết định áp dụng các biện pháp để phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trên địa bàn tỉnh kể từ 12 giờ trưa nay cho đến khi có thông báo mới.
Theo đó sẽ cách ly tập trung đối với tất cả người dân từ tp hcm về Quảng Ngãi.
Cách ly tại nhà 21 ngày đối với tất cả người dân từ thành phố Đà Nẵng về Quảng Ngãi.
Trừ các trường hợp cách ly tập trung theo thông báo hướng dẫn của Sở Y tế.
Người dân từ tp hcm đã về Quảng Ngãi nhưng chưa qua 21 ngày.
Nếu không tự giác chấp hành nghiêm túc việc cách ly tại nhà nơi lưu trú mà bị phát hiện.
Thì buộc phải cách ly tập trung theo đúng quy định.
Nếu địa phương nào quản lý người từ vùng dịch về Quảng Ngãi không chặt chẽ, hiệu quả.
Người đứng đầu địa phương đó phải chịu trách nhiệm.